Tuy nhiên, các quan chức và chuyên gia y tế đã khuyến cáo mọi người nên thận trọng và cảnh báo không nên nhầm các triệu chứng nhẹ nhiễm của Omicron với cảm lạnh hoặc cúm thông thường.
Ngay cả nhiều người đã tiêm chủng đầy đủ cũng nhiễm bệnh và phát triển các triệu chứng nhẹ đến trung bình.
Theo giáo sư Spector, biến thể Omicron phổ biến ở cả người đã tiêm chủng và người chưa tiêm chủng.
Tuy nhiên, người đã tiêm chủng thì có nhiều khả năng gặp các triệu chứng nhẹ hơn.
Ông nói, một số ít người đã tiêm chủng cũng gặp các triệu chứng.
Như buồn nôn, chán ăn, sốt nhẹ, đau họng và đau đầu.
Nghiên cứu Zui gần đây đã mô tả một triệu chứng trong số các triệu chứng Omicron mà bạn có thể chưa nghe nói đến, đó là nôn mửa, theo Times of India.
Giáo sư Spector nói rằng triệu chứng này xảy ra nhiều hơn ở những người đã tiêm hai mũi vaccine và thậm chí ở cả những người đã tiêm mũi ba.
Có thể thấy mặc dù đã tiêm hai mũi và biến thể Omicron được ghi nhận là không gây bệnh nặng.
Nhưng khả năng nhiễm biến thể mới với những triệu chứng đáng lo ngại như chúng tôi.
Đã đề cập phía trên là vẫn có thể xảy ra, vì vậy chúng ta tuyệt đối không nên lơ là chủ quan trong việc phòng dịch.
Một nghiên cứu ở Na Uy đã xem xét đợt bùng phát Omicron tại một bữa tiệc vào ngày 30 tháng 11 năm 2021.
Nơi 66 trong số 117 người tham gia đã xét nghiệm dương tính với nCoV và có 15 trường hợp nghi nhiễm.
Mặc dù họ đã được tiêm chủng đầy đủ trước đó.
Giới chức y tế nhận thấy họ nghẹt mũi, mệt.
Là những triệu chứng phổ biến nhất, sau đó là đau đầu và sốt, theo Washington Post.
Hơn 10 người trong số các ca nhiễm cho biết triệu chứng của họ đã kết thúc trong vài ngày.
Trong khi đó, 62 người tham dự cho biết vẫn gặp một số triệu chứng trong khoảng một tuần.
Các nhà nghiên cứu nhận thấy không có trường hợp nào phải nhập viện kể từ ngày 13 tháng 12 năm 2021.
2 tuần sau bữa tiệc.
Theo Đại học Johns Hopkins, những người mắc COVID-19 thể nhẹ với bất cứ chủng virus nào có xu hướng hồi phục.
Sau 1 hoặc 2 tuần.
Mặt khác, các ca mắc bệnh nặng có thể có các triệu chứng kéo dài hơn một tháng.
Ngoài ra, nhiều người cũng có thể mắc Covid-19 kéo dài với các triệu chứng xuất hiện trong vòng nhiều tháng.
Ngay cả khi đã tiêm chủng.
Tiêm vaccine và tiêm nhắc lại là cách tốt nhất để giảm nguy cơ mắc bệnh nặng và tình trạng kéo dài.
Nhiều nghiên cứu đã chỉ rõ ra rằng những người khỏe mạnh và được tiêm mũi tăng cường không có khả năng.
Gặp tình trạng bệnh nặng hoặc phải nằm viện.
Những thông tin mới nhất xuất hiện gần đây đều cho thấy rằng Omicron có thể dẫn đến khả năng nhập viện thấp hơn so với Delta.
Một số dữ liệu ban đầu cũng chỉ ra rằng Omicron gây ra tình trạng bệnh ít nghiêm trọng hơn.
Cho dù điều đó có nghĩa là các triệu chứng thực sự kết thúc sớm hơn hay không.
Omicron mới chỉ xuất hiện khoảng một tháng, vì vậy những phát hiện vẫn còn rải rác.